Để nâng cao hơn nữa công tác quản lý, hướng dẫn du lịch, Tổng cục Du lịch Việt Nam đã tổ chức hội thảo tìm kiếm giải pháp tại thành phố Đà Nẵng.
Tham dự có đại diện lãnh đạo các đơn vị trong ngành du lịch, các trường đại học cao đẳng trên cả nước.
Theo báo cáo tại hội nghị, hiện cả nước có hơn 25.500 hướng dẫn viên, trong đó có hơn 15.000 hướng dẫn viên quốc tế và gần 10.000 hướng dẫn viên trong nước.
Hội thảo đã tập trung thảo luận về các vấn đề như tăng cường quản lý hướng dẫn viên, đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực hướng dẫn du lịch.
Quản lý đạo đức và xếp hạng hướng dẫn viên nhằm thực hiện tốt các kế hoạch của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Về tăng cường quản lý điểm đến du lịch, chấn chỉnh hoạt động kinh doanh lữ hành, hướng dẫn du lịch.
Tăng cường kiểm tra các địa bàn có du lịch phát triển để hướng các doanh nghiệp và hướng dẫn viên hành nghề đúng pháp luật và nâng cao chất lượng dịch vụ.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo